Hiện nay, các nhân viên cứu hộ của Indonesia đang chạy đua với thời gian để tìm kiếm hàng chục người vẫn đang mất tích sau trận động đất xảy ra hôm 21 tháng 11 vừa qua.
Theo thống kê mới nhất, số người thiệt mạng đã lên tới 310 người, trong khi 24 người vẫn đang mất tích.
Ngày 23 tháng 11, lực lượng cứu hộ đã giải cứu được một bé trai 6 tuổi sau 2 ngày mắc kẹt dưới đống đổ nát, đem lại hy vọng cho người thân và nhân viên cứu hộ cứu được thêm nhiều người.
Theo lực lượng cứu hộ, không còn nhiều thời gian khi hoạt động cứu hộ bị trì hoãn do mưa lớn và nguy cơ xảy ra dư chấn.
Cơ quan chức năng Indonesia cho biết 6.000 người đã được huy động để hoạt động cứu hộ.
Trong khi đó, các nhóm cứu trợ cũng đã nỗ lực phân tán hàng viện trợ cho hàng nghìn người phải sơ tán.
Tổng thống Joko Widodo đã chỉ đạo các cơ quan chuyên trách đảm bảo quyền và lợi ích cho những nạn nhân trong vụ thiên tai, trong đó đặc biệt quan tâm đến phụ nữ và trẻ em.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại